Các hãng hàng không gồm Vietnam Airlines, Jetstar Pacific và Vasco chính thức mở bán vé máy bay dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 trên tất cả các đường bay nội địa.
Các hãng này cũng khuyến nghị hành khách nên mua vé trên website, đại lý, phòng vé chính thức của các hãng và yêu cầu xuất hóa đơn theo quy định để bảo đảm không mua phải vé giả, vé bị nâng giá.
Từ ngày 9 tháng 1 đến ngày 8 tháng 2 năm 2020, tức 15 tháng Chạp đến 15 tháng Giêng, Vietnam Airlines, Jetstar Pacific, Vasco sẽ cung ứng tổng cộng gần 2 triệu ghế trên toàn mạng nội địa, tăng hơn 250.000 chỗ, tương đương 1.100 chuyến bay so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó, Vietnam Airlines và Vasco sẽ cung ứng gần 1,4 triệu ghế, tương đương 7.600 chuyến bay. Jetstar Pacific cũng mở bán tổng cộng gần 600.000 ghế với hơn 3.000 chuyến bay.
Trong thời gian tiếp theo, tùy vào nhu cầu thị trường, ba hãng này sẽ tiếp tục nghiên cứu và mở thêm chuyến bay phục vụ hành khách dịp Tết Nguyên đán.